Chính phủ Anh cam kết sẽ chuyển giao cho Ukraine hàng trăm máy bay không người lái tấn công.
Có tầm hoạt động lên tới hơn 200 km.
Thông tin trên được công bố trong một thông cáo chính thức của London.
Nhân chuyến thăm Anh vào ngày hôm nay của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Trong khuôn khổ chuyến công du tới một loạt các quốc gia Tây Âu.
Gói viện trợ quân sự mà Anh cam kết với Ukraine còn bao gồm cả một số lượng lớn tên lửa phòng không.
Và sẽ được chuyển giao trong những tháng tới đây.
Trong bối cảnh Ukraine được cho là đang tiến hành một đợt phản công lớn.
Tại các khu vực mà Nga kiểm soát.
Hồi tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Anh cũng thông báo về việc chuyển giao cho Ukraine.
Tên lửa hành trình Storm Shadow có tầm bắn hơn 250 km.
Bộ trưởng Ben Wallace nhấn mạnh các tên lửa hành trình đang được gửi đi.
Sẽ chỉ được sử dụng bên trong lãnh thổ Ukraine.
chứ không để tấn công các mục tiêu bên trong nước Nga.
Tên lửa Storm Shadow là vũ khí tầm xa đầu tiên do phương Tây sản xuất mà Ukraine có được.
Kể từ khi xảy ra xung đột với Nga.
Điện Kremlin đã phản đối mạnh mẽ quyết định trên, cảnh báo Moscow sẽ đáp trả bằng phản ứng thích đáng.